Đoàn kiểm tra của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia làm trưởng đoàn.
Đã đi thị sát kiểm tra công tác cải cách hành chính, công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đề nghị Hải Phòng phải tiếp tục là địa phương đi đầu trong triển khai.
Thực hiện công tác cải cách hành chính. Không chỉ thực hiện tốt công tác cải cách hành chính tại thành phố.
Mà còn phải tiếp tục đóng góp những cơ chế mô hình, sáng kiến, cách làm mới, đột phá đi đầu để các tỉnh, thành phố khác tham khảo, học tập.
Phó Thủ tướng cũng nêu rõ cần xác định công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả là nhiệm vụ quan trọng.
Thường xuyên để chỉ đạo thực hiện quyết liệt và sâu sát, đặc biệt là không có vùng cấm, kiên quyết xử lý nghiêm các vi phạm.
Loại ra khỏi bộ máy những cán bộ công chức tha hóa, biến chất, có hành vi bảo kê, tiếp tay cho buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả hàng nhái.
Bên cạnh đó, định kỳ chuyển đổi vị trí công tác đối với cán bộ công chức, viên chức làm việc tại một số vị trí, ngành nghề theo quy định của pháp luật.
Kiểm tra tại Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu cảng, Phó Thủ tướng ghi nhận đánh giá cao công tác sắp xếp tổ chức biên chế các cơ quan.
Từ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đến vị trí cơ sở được thu gọn theo hướng giảm mạnh đầu mối.
Quân số của cơ quan trung gian tăng cường cho các đơn vị trực tiếp thực hiện nhiệm vụ trên các tuyến biên giới, nhất là địa bàn trọng điểm.